Tổng cục Thuế vừa cho biết đề án hợp nhất các chi cục thuế cấp huyện thành chi cục thuế khu vực đang được triển khai theo 4 đợt.
Dự kiến các tri cục thuế khu vực sẽ đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Theo đó, sẽ có khoảng 202 tri cục thuế trên toàn quốc được cắt giảm.
Sau 3 đợt triển khai hợp nhất các chi cục thuế, Tổng cục Thuế đã thực hiện sắp xếp hợp nhất giảm từ 711 chi cục.
Còn 609 tri cục thuế, giảm 102 tri cục thuế so với trước khi sắp xếp.
Đợt 4 sẽ hợp nhất các tri cục của 32 cục thuế. Sau khi triển khai sẽ giảm thêm 100 tri cục thuế.
Như vậy, tổng 4 đợt triển khai hợp nhất các tri cục thuế cấp huyện thành tri cục thuế khu vực sẽ giảm được 202 tri cục thuế so với trước khi triển khai.
Đề án được thực hiện theo chủ trương tinh gọn bộ máy của chính phủ.